Phong trào này được triển khai đầu tiên ở Nhật Bản từ thập niên 70 của thế kỷ trước và đã mang lại nhiều lợi ích cho người dân.
Đến nay đã có hơn 40 nước học theo và đã triển khai rất thành công, góp phần mang lại đời sống ấm no cho người dân vùng nông thôn.
Trong chương trình này, nhà nước đóng vai trò tạo ra sân chơi bằng cách ban hành các cơ chế chính sách hợp lý để hỗ trợ phát triển.
Như đào tạo nâng cao kiến thức, hỗ trợ lãi suất tín dụng, đề ra các tiêu chuẩn sản phẩm, quảng bá, định hướng hình thành.
Lên các kênh phân phối sản phẩm.
Tại Việt Nam, Quảng Ninh là địa phương đầu tiên triển khai chương trình này và đã đạt được những thành công nhất định.
Khi làm việc tại tỉnh Quảng Ninh, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng khẳng định.
Chương trình OCOP của Quảng Ninh là điểm sáng để các địa phương trong toàn quốc học tập kinh nghiệm.
Từ đó áp dụng vào thực tế địa phương mình.
Từ mô hình của Quảng Ninh đã khẳng định hướng đi đúng của chương trình OCOP, phù hợp với nhiều địa phương.
Thực hiện chương trình mỗi xã phường một sản phẩm OCOP, tháng 5 năm 2015, xã Quảng La, huyện Hoành Bồ đã thành lập Hợp tác xã Nông Dược Xanh Tinh Hoa.
Trên cơ sở quy hoạch lại trại trồng cây vải cũ của nông trường Quảng La đã giải thể với diện tích là 23,5 hectare.
Để thực hiện dự án khu du lịch sinh thái thiên đường Hoa Quảng La với mục tiêu phát triển trồng cây dược liệu.
Cây ăn quả, cây hoa, cây màu, kết hợp du lịch sinh thái, giáo dục thực nghiệm.
Tạo sự thu hút cho khách du lịch của huyện Hoành Bồ nói riêng và tỉnh Quảng Ninh nói chung.
Hiện nay các sản phẩm từ cây dược liệu như kim tiền thảo, trinh nữ hoàng cung, cà gai leo, nhân trần, bồ công anh.
Tinh dầu bạc hà, tinh dầu xả chanh, bún dược liệu, tinh bột nghệ, bánh tam giác mạch, rau dược liệu đã từng bước được thị trường trong và ngoài tỉnh đón nhận.
Trong quá trình hình thành hợp tác xã thì cũng được chính quyền các cấp, đặc biệt là Ủy ban nhân dân huyện Hoành Bồ rất là quan tâm và hỗ trợ.
Rất nhiều trong cái việc gọi là các cái thủ tục hồ sơ hành chính cũng như giải phóng mặt bằng để làm sao mà sớm hoàn thiện nhất cái thủ tục để chúng tôi được nhận đất và bắt đầu triển khai cái dự án.
Sau khi thực hiện triển khai dự án thì tiếp tục được sự quan tâm của huyện Hoành Bồ cũng như các cấp chính quyền xã cũng đã tạo điều kiện cho chúng tôi.
Và theo cái chương trình nông thôn mới cũng hỗ trợ cho chúng tôi một cái phần kinh phí để xây dựng cái nhà xưởng sơ chế biến.
Sau cái chương trình nông thôn mới thì chúng tôi cũng được một cái nguồn động lực rất lớn để chúng tôi hoàn thiện được nhiều cái sản phẩm OCOP đưa ra thị trường.
Sau khi hoàn thiện được cái sản phẩm đấy thì tạo ra được rất là nhiều công ăn việc làm cho bà con nhân dân xung quanh các xã miền núi, đặc biệt các xã Quảng Nam và xã Tân Dân là hai xã mà đặc biệt khó khăn.
Nhân dân là 90% là nhân dân dân tộc người Dao. Cái mô hình hợp tác xã là một cái trung tâm giới thiệu và trung tâm sản xuất các cái mô hình về dược liệu, cây ăn quả. Thì từ đó.
Công ty cổ phần nấm Thịnh Phát được thành lập năm 2013, sản xuất một số loại sản phẩm nấm cung ứng cho thị trường.
Quy mô sản xuất còn thủ công nhỏ lẻ.
Nguyên nhân là do cơ sở này vẫn áp dụng công nghệ sản xuất cũ cây giống trên khúc gỗ.
Lò hấp tiệt trùng là loại lò đốt thủ công.
Rất tốn củi và gây ô nhiễm môi trường.
Mỗi lượt hấp với số lượng nhỏ, nguồn giống chưa đạt chuẩn làm ảnh hưởng đến năng suất và chất lượng nấm.
Để phát triển nghề trồng nấm bền vững, đồng thời xây dựng sản phẩm nấm trở thành sản phẩm đặc trưng của địa phương.
Tham gia chương trình OCOP, tháng 7 năm 2014, công ty cổ phần nấm Thịnh Phát đã triển khai dự án.
Ứng dụng khoa học công nghệ nuôi trồng, chế biến nấm quy mô công nghiệp tại huyện Hoành Bồ.
Dự án triển khai trồng, chế biến với 4 loại nấm là nấm linh chi, nấm rơm, nấm sò, mộc nhĩ, trong đó chủ đạo là nấm linh chi. Là một đơn vị nằm trong chương trình của sản phẩm OCOP của tỉnh thì đơn vị chúng tôi cũng được trước tiên.